Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt và nói chuyện với các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài nhân dịp về dự hội nghị ngoại giao lần thứ 30.
Nói chuyện với các trưởng cơ quan đại diện, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Những kết quả, thành tích to lớn của công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế mà Bộ Ngoại giao giữ vai trò nòng cốt.
Trong đó có sự đóng góp rất quan trọng của các cơ quan đại diện, đã góp phần xứng đáng vào những thành tiệu chung của đất nước.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Về nhiệm vụ của ngành ngoại giao trong thời gian tới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị.
Ngành ngoại giao nói chung, trong đó có các trưởng cơ quan đại diện tập trung triển khai phương hướng.
Nhiệm vụ công tác đối ngoại mà Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 đề ra.

Văn hóa, khai thác có hiệu quả các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, quan tâm nhu cầu các địa phương, tìm tòi giải pháp nhằm đa dạng hóa, mở rộng thị trường xuất khẩu cho hàng hóa Việt Nam.
Thu hút nguồn vốn đầu tư nước ngoài chất lượng cao, tranh thủ các nguồn lực phục vụ tái cơ cấu kinh tế, chuyển đổi mô hình tăng trưởng để phát triển bền vững đất nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang lưu ý các trưởng cơ quan đại diện cần gắn kết chặt chẽ hơn nữa giữa đối ngoại và đối nội.
Giữa ngoại giao đa phương và song phương, giữa ngoại giao kinh tế và ngoại giao văn hóa, bám sát yêu cầu, nhiệm vụ bảo vệ và phát triển đất nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chỉ rõ, hiện nay có 4,5 triệu người Việt Nam ở nước ngoài và hàng chục triệu lượt người Việt học tập, lao động, du lịch, kinh doanh ở nước ngoài.
Do vậy, mỗi cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài phải là chỗ dựa tin cậy cho kiều bào, công dân Việt Nam và của mọi người con đất Việt ở xa Tổ quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp ông Mike Spanos, giám đốc điều hành công ty PepsiCo khu vực châu Á, Trung Đông và Bắc Phi.
Chúc mừng PepsiCo đã đạt được nhiều thành công trong hoạt động đầu tư kinh doanh tại Việt Nam thời gian qua.
Thủ tướng đánh giá cao sự hợp tác của PepsiCo Việt Nam với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cụ thể là việc tham gia vào nhóm công tác đối tác công tư về rau quả từ năm 2010.
Thủ tướng mong muốn doanh nghiệp mở rộng hợp tác triển khai các dự án với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các hộ nông dân trên nhiều lĩnh vực mà Việt Nam có thế mạnh.
Trong đó có việc hợp tác nghiên cứu tạo ra các sản phẩm mới mà Việt Nam có lợi thế, ngoài khoai tây là atiso, chè.
Tiếp thu ý kiến của Thủ tướng, ông Mike Spanos cho biết Việt Nam là một trong 20 thị trường ưu tiên hàng đầu của PepsiCo trên toàn cầu.
Và thứ 8 trong khu vực mà ông Mike Spanos phụ trách.
PepsiCo Việt Nam đang có chương trình hợp tác với nông dân ở Việt Nam và hỗ trợ hơn 580 hộ nông dân.
Giúp tăng sản xuất và thu nhập cho họ.
Cùng với đó là áp dụng các biện pháp trong sản xuất kinh doanh giúp tiết kiệm gần 1 triệu lít nước.
PepsiCo luôn mong muốn đầu tư làm ăn lâu dài tại Việt Nam, cả lĩnh vực nước giải khát và thực phẩm và một số lĩnh vực khác.
Tiếp lãnh đạo công ty năng lượng Gulf Energy Development, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Chính phủ Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư, kinh doanh tại Việt Nam.
Đây cũng là một trong những lý do mà thời gian qua, nhiều doanh nghiệp Thái Lan đã vào Việt Nam.
Là đầu tư vào 492 dự án với tổng số vốn 10 tỷ đô la Mỹ.
Nhấn mạnh chủ trương không khuyến khích đầu tư vào nhiệt điện than.
Thủ tướng hoan nghênh doanh nghiệp đầu tư vào năng lượng tái tạo, năng lượng sạch.
Lãnh đạo Gas Energy Development cho biết, doanh nghiệp đã bắt đầu đầu tư vào Việt Nam qua dự án điện mặt trời.
Có công suất 100 MW và dự định sẽ tiếp tục đầu tư vào lĩnh vực năng lượng.
Góp phần vào gia tăng nguồn cung điện cho Việt Nam cũng như thu hút thêm các nhà đầu tư vào lĩnh vực này.
Ngoài ra, tập đoàn có khả năng cung cấp nước nóng hoặc nước làm mát cho lĩnh vực công nghiệp.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã long trọng tổ chức gặp mặt.
Nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhấn mạnh vai trò và những đóng góp lớn lao của Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Hơn 70 năm cống hiến cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước và xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Chủ tịch Tôn Đức Thắng không chỉ là nhà chính trị kiên định.
Mà còn có những đóng góp quý giá về lý luận.
Làm sáng tỏ và phong phú hơn tư tưởng Hồ Chí Minh về xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã và đang có nhiều hoạt động thiết thực.
Nhằm giáo dục thế hệ trẻ không ngừng học tập, tu dưỡng đạo đức cách mạng.
Góp phần thực hiện thắng lợi công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước trong giai đoạn mới.
Thủ tướng vừa ký ban hành quyết định nâng cấp Cục Quản lý Thị trường lên thành Tổng cục Quản lý Thị trường.
Đây là cơ quan cấp tổng cục duy nhất của Bộ Công Thương.
Cụ thể, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ký ban hành quyết định số 34 2018 QĐ-TTg.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Tổng cục Quản lý thị trường trực thuộc Bộ Công Thương.
Quyết định nêu rõ, Tổng cục Quản lý thị trường được tổ chức thành hệ thống ngành dọc từ trung ương đến địa phương.
Bảo đảm sự chỉ đạo, lãnh đạo, điều hành của Bộ trưởng Bộ Công Thương theo nguyên tắc tập trung thống nhất.
Tại địa phương thành lập Cục Quản lý thị trường cấp tỉnh trực thuộc Tổng cục.
Có đội quản lý thị trường cấp huyện thay cho mô hình tri cục trực thuộc Sở Công Thương hiện nay.
Sau khi Thủ tướng ký quyết định nêu trên, Bộ Công Thương cho biết đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố.
Khẩn trương thực hiện kế hoạch chuyển giao.
Nguyên trạng cơ quan quản lý thị trường ở địa phương, chi cục được tổ chức thành cục cấp tỉnh, 63 cục.
Và giữ nguyên mô hình đội quản lý thị trường cấp huyện để bảo đảm ổn định hoạt động.
Việc chuyển giao sẽ thực hiện xong trước ngày 12 tháng 10 năm 2018.
Thưa quý vị, thực hiện chỉ thị của Thủ tướng và Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã làm việc với tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và kiểm tra công tác an toàn hồ chứa trước mùa mưa lũ.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, toàn tỉnh hiện có 56 hồ chứa thủy lợi.
Sáu hồ thủy điện đã đưa vào vận hành với tổng dung tích khoảng 2 tỷ mét khối nước, công suất lắp máy trên 330 MW.
Đối với các hồ thủy điện đã cập nhật phương án phòng chống lụt bão, bảo đảm an toàn đập, trình Bộ Công Thương phê duyệt.
Đối với các hồ thủy điện công suất trên 30 MW, trình Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Thành lập Ban chỉ huy phòng chống lụt bão công trình, xây dựng, rà soát và ký quy chế phối hợp.
Giữa Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh với các nhà máy thủy điện.
Có phương án dự trữ vật tư, phương tiện tại các cụm công trình đầu mối.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác đã đi thị sát và kiểm tra công tác bảo đảm an toàn hồ chứa nước Tả Trạch.
thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế. Gần 700 hồ chứa là có nguy cơ mất an toàn rất là cao, nhưng mà chưa có nguồn kinh phí. Thì đây là một cái vấn đề rất là lớn. Và chính vì cái yêu cầu như vậy cho nên là vừa rồi thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã có chỉ thị số 22 ngày mùng 7 tháng 8 năm 2018. Thì
Đó là yêu cầu các bộ ngành, các địa phương liên quan là phải theo cái chức năng nhiệm vụ của mình, tập trung chỉ đạo một số những công việc liên quan đến đảm bảo an toàn đập hồ chứa thủy lợi. Đoàn công tác đánh giá cao địa phương và chủ hồ chứa đã chủ động, quyết liệt trong việc chuẩn bị.
Các phương án để ứng phó trước mùa mưa lũ, đồng thời đề nghị các địa phương cần tiếp tục chỉ đạo.
Tăng cường kiểm tra, rà soát, đánh giá lại tất cả tình hình về an toàn hồ chứa trên địa bàn.
Bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản cho người dân vùng hạ du.
Chỉ đạo các cơ quan là phải tiếp tục là nghiên cứu cũng như là cái dự báo nó phù hợp hơn để mà khi mà chúng ta điều hành.
Xả lũ nó đáp ứng là đúng ba yêu cầu, tức là 3 trong 1. Đồng thời chúng tôi cũng đề nghị các địa phương.
Cần phải xây dựng một cái kịch bản mà khi mà hồ chứa có thể là xả lũ vượt so với quy định để mà có những.
Quan đến ứng phó với hạ du, đặc biệt là cái phương án chủ động là sơ tán dân để mà đảm bảo an toàn.
Đoàn công tác đã yêu cầu địa phương phải chú trọng kiểm tra về hệ thống thông tin liên lạc để thông báo.
Cho người dân ở vùng hạ du cũng như có những phương án chủ động di rời người dân trong những tình huống.
Xả lũ. Đối với những hồ chứa không bảo đảm an toàn thì tuyệt đối không tích nước. Các công trình đang.
Thi công cần phải chuẩn bị sẵn sàng những điều kiện để thi công chủ động vượt lũ.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế, thưa quý vị, sau 2 thập niên thương lượng, cuối cùng, lãnh đạo của
Năm quốc gia ven biển Caspi đã ký công ước về quy chế pháp lý của vùng biển giàu tài nguyên này. Bước.
Đi này giúp tháo gỡ những căng thẳng trong khu vực, đồng thời cũng khẳng định tầm quan trọng của việc.
Hợp tác trong duy trì hòa bình và an ninh quốc tế. Đánh giá về công ước, lãnh đạo cả năm nước ven.
Biển Caspi gồm Nga, Azerbaijan, Turkmenistan, Kazakhstan và Iran đều coi đây là một thỏa thuận.
Quốc tế hiện đại và cân bằng, đạt được trên cơ sở thỏa hiệp và tính tới lợi ích của nhau.
Thay thế cho các thỏa thuận năm 1921 và 1940 mà Liên Xô trước đây ký với Iran.
Quan trọng nhất, Công ước điều chỉnh cụ thể vấn đề phân định ranh giới, ngăn chặn sự hiện diện quân.
Sự của các cường quốc ngoài khu vực. Văn kiện cũng được xem là công thức để phân chia nguồn tài nguyên.
Dạng ở biển Caspi, nơi có trữ lượng dầu ước tính lên đến 50 tỷ thùng và khí đốt được thẩm định có.
Đến 300.000 tỷ mét khối. Thỏa thuận này được kỳ vọng giúp duy trì tính đa dạng sinh học của biển.
Caspi, nơi tập trung 90% trữ lượng loài cá tầm trên thế giới, mở ra cơ hội hợp tác giải quyết vấn đề.
Ô nhiễm do khai thác dầu và các ngành công nghiệp khác tại đây. Là một khu vực phi quân sự, Caspi sẽ.
Chỉ được khai thác cho mục đích hòa bình.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho biết sẽ tẩy chay các sản phẩm điện tử của Mỹ.
Sau khi Mỹ đã áp đặt trừng phạt và tăng thuế đối với hàng xuất khẩu của Ankara vào Mỹ.
Theo Tổng thống Erdogan, Thổ Nhĩ Kỳ đã có các biện pháp cần thiết để ổn định nền kinh tế.
Và Ankara sẽ giữ vững lập trường chính trị trong căng thẳng ngoại giao hiện tại với Washington. Ekonomide de bir kuşatmayla karşı karşıyadır.
Liên quan tới việc chính quyền Ankara bắt giữ linh mục người Mỹ Andrews.
Brussels. Ngày hôm nay, đồng lira đã phục hồi nhẹ, một ngày sau khi Ngân hàng Trung.
Ương Thổ Nhĩ Kỳ công bố một loạt biện pháp nhằm xoa dịu thị trường. Ngân hàng Trung ương Thổ Nhĩ Kỳ.
Sẽ điều chỉnh tỷ lệ dự trữ tiền tệ bắt buộc đối với các ngân hàng và sẽ bơm 6 tỷ đô la Mỹ cùng với một.
Lượng vàng trị giá 3 tỷ đô la vào hệ thống tài chính. Việc Mỹ công bố quyết định tăng gấp đôi thuế đánh.
Vào các sản phẩm nhôm và thép nhập khẩu từ Thổ Nhĩ Kỳ, khiến thị trường tài chính của nước này chao đảo.
Đồng lira càng thêm mất giá sau khi đã giảm tới hơn 30% kể từ đầu năm nay. Dự kiến.
Bộ trưởng Tài chính Thổ Nhĩ Kỳ Berat Albayrak sẽ có cuộc họp với khoảng 1.000 nhà đầu tư nước ngoài.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ trong ngày 16 tháng 8 tới. Dòng người nhập cư Tunisia đổ vào châu Âu ngày càng
Lớn. Con số này đã tăng gấp 5 lần với đích đến là Italy và vẫn còn hàng nghìn người hiện đang xếp.
Hàng. Điều này đang tạo ra sự xáo trộn và mất cân bằng nguy hiểm trong xã hội của châu Âu và Tunisia.
Chỉ tính riêng trong năm 2016 đã có 1.207 người nhập cư Tunisia đổ vào Italia và năm
Con số này tăng lên đến 6.151 người. Nguyên nhân chủ yếu được cho là do kinh tế Tunisia suy yếu.
Tình trạng thất nghiệp gia tăng khiến người trẻ lựa chọn rời khỏi quê hương đến châu Âu.
Tìm công việc và cuộc sống mới. Đa số người nhập cư.
Tunisia tìm đến châu Âu bằng đường thủy và rất nhiều người trong số đó đã thiệt mạng.
Từ đầu năm đến nay, khoảng 1.910 người di cư Tunisia đã đặt chân tới Italia theo đường biển.
Tuy nhiên, nhà chức trách Tunisia chỉ ngăn chặn được khoảng 34% trong số này.
Chiếc xe hơi của hãng BMW sẽ bị cấm lưu thông tại Hàn Quốc do nghi ngại có liên quan đến.
Nguy cơ cháy nổ. Bộ Giao thông của Hàn Quốc cho biết, tính từ đầu năm cho đến nay đã xảy ra gần 30 vụ cháy động cơ của dòng xe này.
Đại diện BMW tại Hàn Quốc phải lên tiếng xin lỗi và thu hồi 106.000 xe chạy bằng động cơ diesel.
Trong đó có phiên bản hạng sang 520D kể từ ngày 20 tháng 8 tới.
Theo Bộ Giao thông Hàn Quốc, quyết định cấm lưu thông 20.000 xe nằm trong danh sách thu hồi nhưng.
Chưa qua kiểm tra an toàn nhằm mục đích thúc đẩy quá trình kiểm tra an toàn phụ tùng.
Của BMW hơn là trừng phạt hãng này. Tuần trước, BMW cũng đã thu hồi hơn 300.000 ô.